Tại hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai với sự tham dự của lãnh đạo cấp cao các nước.
Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Trung Quốc và Việt Nam.
Đoàn Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đã đưa ra ba nội dung.
Để hợp tác Mekong Lan Thương bền vững phát triển.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sự coi trọng và đóng góp của Việt Nam.
Vào hợp tác Mekong Lan Thương trong thời gian qua.
Về hợp tác trong 5 năm tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh ba nội dung.
Thứ nhất, chú trọng tăng cường hợp tác bảo vệ, quản lý và sử dụng hiệu quả, bền vững nguồn nước sông Mekong.
Đưa hợp tác nguồn nước trở thành một trọng tâm hợp tác giữa sáu nước.
Thứ hai, phát triển hệ thống hạ tầng cơ sở hoàn thiện và kết nối để tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa dịch vụ.
Dòng vốn và đi lại của người dân.
Thứ ba, hỗ trợ các nước Mekong Lan Thương tận dụng cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trên cơ sở chia sẻ kinh nghiệm, kiến thức và công nghệ để thúc đẩy công nghiệp hóa tại các nước thành viên.
Với chủ đề Dòng sông Hòa bình và phát triển bền vững của chúng ta.
Hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai đã rà soát tình hình triển khai hợp tác.
Kể từ hội nghị cấp cao lần thứ nhất tháng 3 năm 2016 và thảo luận các phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố Phnom Penh và kế hoạch hành động 5 năm hợp tác Mekong Lan Thương.
Giai đoạn 2018-2022 với các định hướng lớn và các biện pháp triển khai hợp tác trên ba trụ cột.
An ninh chính trị, kinh tế và phát triển bền vững xã hội văn hóa và giao lưu nhân dân.
Kết thúc hội nghị, Thủ tướng Campuchia đã chuyển giao vai trò đồng chủ trì hợp tác Mekong Lan Thương.
Cho Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.